Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử ông Tất Thành Cang.
Sinh năm 1971, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm và 9 đồng phạm liên quan đến sai phạm chuyển nhượng.
Hai hectare đất dự án Phước Kiển, huyện Nhà Bè và dự án khu dân cư ven sông quận 7.
Tòa đã triệu tập công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai và 6 cá nhân tổ chức khác với tư cách người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Ngoài ra thì Toàn còn triệu tập các giám định viên thuộc Sở Tài chính, Bộ Xây dựng và Bộ Tài chính.
Phiên tòa bắt đầu vào lúc 8 giờ 40 phút, an ninh phiên tòa được thắt chặt.
Các bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cáo trạng thể hiện đây là vụ án vi phạm về quản lý tài sản nhà nước trong việc chuyển nhượng đất dự án.
Dưới hình thức hợp tác đầu tư của công ty Tân Thuận, gây thất thoát của nhà nước số tiền.